Tuần làm việc thứ ba của kỳ họp thứ 6, Quốc hội xem xét nhiều dự án luật quan trọng như luật đặc xá.
Luật giáo dục sửa đổi, luật chăn nuôi, luật kiến trúc. Theo chương trình, sáng nay ngày 5 tháng 11.
Quốc hội thảo luận ở hội trường về việc phê chuẩn hiệp định CPTPP. Sau đó, Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về Hiệp định Đối tác.
Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Nhiều cử tri trên cả nước cũng đã có những ý kiến.
Về cơ hội và thách thức của Hiệp định CPTPP đối với Việt Nam. Chúng ta biết cơ hội lớn nhất đầu tiên mà doanh nghiệp mà rất là quan tâm đấy là cái cơ hội về mở cửa thị trường. Vì đối với cái hiệp định thương mại.
Tự do thế hệ mới như CPTPP thì cái lộ trình giảm thuế khá là nhanh và coi như trong thời gian ngắn và gần như là xuống coi như gần bằng không, hầu hết các mặt hàng là dòng thuế là xuống không, và như vậy sẽ tạo điều kiện cho Việt Nam tiếp cận các thị trường.
Thay đổi thể chế cũng như là thông thoáng, minh bạch cũng như là các cái đảm bảo về cái đầu tư.
Thì giúp cho các nhà đầu tư sẽ yên tâm và sẽ tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Điều cơ bản thuận lợi nhất trong này là thuế suất giảm dần bằng không, và vì vậy giá thành và giá bán.
Nó cũng sẽ xuống ở cái mức thấp nhất so với từ trước đến nay. Một mặt nữa thì nó giúp cho các doanh nghiệp và của các nước trong khối á, là.
Sẽ cải thiện được cái chất lượng để nâng cao, vượt qua được cái rào cản của tất cả các nước trong khối.
Để đưa hàng được đến cho những cái nhu cầu của khách hàng, những khách hàng khó tính nhất.
Và vì vậy mà cái sự phát triển trong một cái chuỗi và sự phát triển bền lâu nó sẽ có thời gian tồn tại nhiều hơn.
Mỗi thửa ruộng của người nông dân thì có một thửa ruộng để canh tác, nhưng thế giới có một thị trường để cạnh tranh.
Càng thuận lợi trong kinh doanh là càng cạnh tranh mạnh hơn. Chỉ có một thị trường để cạnh tranh.
Và càng mở rộng cái điều kiện giao lưu.
Để cạnh tranh thì phải cạnh tranh khốc liệt hơn. Và sự đó là sự tồn tại và sự phát triển.
Mình phải tồn tại, mình phải phát triển để tồn tại, còn không có là mình không tồn tại thôi.
Mình phải liên tục phát triển để tồn tại. Nó tạo cho mình một cái động lực để mình là phấn đấu để tồn tại trong môi trường toàn cầu.